hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình khởi tố bị can về tội giết người do có hành vi dùng dao đâm 8 người là bạn đi hát karaoke cùng tại xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình vào tối ngày 21 tháng 2 năm 2021, làm 3 người chết và 5 người bị thương.
Sau khi sát hại bạn, Dũng đã dùng dao tự sát nhưng không thành và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi được điều trị ổn định, Nguyễn Công Dũng đã được di lý về trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình để phục vụ công tác điều tra.
Để biết trước khi thực hiện hành vi gây án, Nguyễn Công Dũng có sử dụng ma túy.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Ngô Thiện Toàn và Lê Hoàng Phương cùng trú tại thành phố Long Xuyên vì hành vi trộm cắp tài sản.
Do cần tiền tiêu xài nên Toàn đã dùng xe máy chở theo Phương cùng nhau đến xưởng tiện Ba Ngộ tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên do anh Phạm Trần Duy làm chủ.
Với mục đích để trộm cắp tài sản. Lợi dụng anh Duy sơ hở, hai đối tượng đã đột nhập và dùng dụng cụ tháo máy hàn của tiệm.
Tuy nhiên, khi định tẩu thoát thì bị anh Duy phát hiện truy hô.
Khi nghe tiếng truy hô, lực lượng công an đã phối hợp cùng với người dân khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Qua kiểm tra trên người Toàn và Phương phát hiện các dụng cụ phá khóa cùng nhiều hung khí nguy hiểm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau nhiều đêm kiên trì mật phục và cuộc truy bắt.
Kịch tính gần 1 giờ đồng hồ trên quốc lộ, rạng sáng ngày 10 tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên, Hà Nội đã bắt gọn ổ nhóm hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản vào ban đêm hết sức manh động.
Ngay từ khi mới tiếp nhận thông tin, Công an quận Long Biên đã nhanh chóng tiến hành điều tra, rà soát, tăng cường tuần tra mật phục.
Và đến ngày mười tháng 2 đã triệt phá thành công ổ nhóm cướp tài sản, bắt giữ hai đối tượng.
Phạm Văn Thủy sinh năm 1993, trú tại xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Và Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 2004, trú tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông.
Khi bị truy bắt, hai đối tượng đã liều lĩnh chạy xe ngược chiều với tốc độ cao trên quốc lộ 5.
Dùng dao nhọn và gậy sắt ba khúc để chống trả lực lượng tham gia truy bắt và làm một cán bộ công an bị chấn thương, phương tiện truy đuổi bị hư hỏng nặng.
Đối tượng đã chống trả rất là quyết liệt, nên chúng tôi bị ngã ra giữa cái lòng đường cao tốc, lê người đi một đoạn.
Nhưng mà bằng cái sự cố gắng, bằng sự quyết tâm.
Chúng tôi đã dựng xe ngay lập tức, dựng xe ngay và tiếp tục đuổi theo hai đối tượng.
Và khi mà xe chúng tôi đi để ý xe chuẩn bị khi mà sắp sắp hết xăng rồi.
Nên là chúng tôi bằng cố gắng ép lên và khi mà ép hai đối tượng xe vào lề đường rồi.
Thì hai đối tượng dừng xe và chống trả rất là quyết liệt.
Thì bằng cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi cũng đã bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên đã bàn nhau sử dụng xe máy tháo biển kiểm soát.
Mua hai gậy sắt ba khúc, một dao nhọn làm phương tiện và vũ khí để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Ngoài em đang làm ở công ty trách nhiệm hữu hạn về nội thất.
Thì đợt vừa rồi công ty nó bị vỡ nợ, thế là giám đốc không trả tiền lương công nhân.
Em không có tiền để em đóng tiền xe thì xe bố em mua để đi làm.
Quẩn. Không nghĩ là anh cũng thiếu tiền thì hai anh em thì đi ạ.
Khuyến cáo những người dân khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là những cái khung thời gian mà từ 0 giờ đến 4 giờ sáng thì thường là vắng vẻ.
Cho nên là đi thì cố gắng đi 2 đến 3 người.
Hoặc có những cái tầm quan sát, nhìn nhận và để tránh cái việc mà khi mà đã thấy có những cái đối tượng nó có cái sự nghi vấn.
Thì mình có thể mình vòng tránh hoặc là mình thông tin.
Hoặc là mình vào những cái nơi.
Mà có cái vị trí thuận lợi để mình phòng ngừa cái việc bọn chúng thực hiện hành vi tội phạm đối với bản thân.
Hiện nay, Công an quận Long Biên đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ và khẩn trương điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì trực tiếp xác lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá đường dây mua bán trẻ sơ sinh với quy mô cực lớn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ hàng loạt đối tượng có liên quan.
Cụ thể, vào đêm ngày 25 tháng 2, các mũi trinh sát của Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội, Phòng Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng.
Đồng loạt ập vào kiểm tra các địa điểm mà các đối tượng môi giới đang thuê nhà.
Để chăm sóc các bé sơ sinh trước khi đem bán sang Trung Quốc.
Cơ quan công an đã giải cứu kịp thời 4 bé sơ sinh đang trên đường bị bán sang Trung Quốc.
Hiện đang tạm giữ và xác định được 4 bà mẹ có hành vi bán con.
Một bà mẹ đang mang thai ở tháng thứ 8.
Ngoài ra còn xác định được hai bà mẹ sắp sinh khác đã được đưa sang Trung Quốc.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao các bé cho ngôi nhà bình yên.
Thuộc Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Ngang nhiên môi giới mại dâm trên mạng xã hội, Phạm Thị Nga, trú tại Hà Nội.
Đã bị tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Thông tin được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cung cấp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nga làm chủ một cơ sở massage tẩm quất.
Tuy nhiên thời gian này do dịch bệnh COVID-19 nên cơ sở phải đóng cửa.
Để có tiền tiêu xài và trang trải, đối tượng đã lên mạng xã hội Facebook.
Đăng thông tin tìm kiếm khách có nhu cầu massage tại nhà.
Sau khi có khách liên hệ thì đề nghị mua dâm, Nga đồng ý và báo giá 800.000 đồng một lượt.
Và điều nhân viên massage của quán đi đến địa điểm hẹn mua bán dâm.
Theo thỏa thuận, để làm tin, Nga trả cho nhân viên 600.000 đồng một người.
Và Minh hưởng lợi 200.000 đồng một người.
Và để làm tin thì Nga yêu cầu khách mua dâm phải đặt cọc bằng thẻ điện thoại.
Rồi mới cử nhân viên đi.
Vào tối ngày 22 tháng 2, khi hai nhân viên đang thực hiện hành vi bán dâm cho khách.
Tại một nhà nghỉ ở ngõ 140 Khuất Duy Tiến thì bị công an quận Thanh Xuân bắt quả tang.
Tại trụ sở công an, họ khai nhận mua bán dâm.
Theo sự môi giới của Nga. Đến 20 giờ cùng ngày, Nga đã đến công an đầu thú, khai nhận hành vi của mình.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo thông tin từ Công an tp Hà Nội, thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với cơ quan y tế.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm xảy ra trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình tại địa bàn, công an phường Đồng Xuân phát hiện.
Tại địa chỉ 40 Trần Nhật Duật.
Có biểu hiện của việc lén lút kinh doanh cà phê, vi phạm quy định về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Cơ sở kinh doanh trên có hình thức trốn tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Cụ thể là bên ngoài đóng cửa, nhưng khi có khách, nhân viên sử dụng bộ đàm để mở cửa.
Và thông báo với nhân viên khác để phục vụ, chỉ tiếp đón phục vụ khách quen, không đón người lạ.
Ngày 20 tháng 2, Công an phường Đồng Xuân phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Và cán bộ y tế đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở trên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở kinh doanh có 30 trường hợp.
Ngồi uống nước không đeo khẩu trang và không đảm bảo các quy định phòng chống dịch của thành phố.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt 30 trường hợp về hành vi không đeo khẩu trang.
Với tổng số tiền phạt là 60 triệu đồng.
Trước đó, lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cho biết quận đã xử phạt cơ sở quán cà phê mở cửa.
Có khách không đeo khẩu trang trong quán.
Tại cơ sở ở 46 Hàng Trống, quận đã xử phạt 16 triệu đồng đối với chủ cơ sở.
Và xử phạt 21 khách với số tiền 42 triệu đồng.
Mặc dù tình hình hiện nay thì dịch bệnh COVID-19 đã có những tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khó lường.
Nhất là khi trên nhiều tuyến biên giới cả đất liền và đường biển.
Vẫn còn diễn ra tình trạng nhập cảnh trái phép.
Vậy nên công tác tuyên truyền, đấu tranh ngăn chặn những hành vi vi phạm.
Ở khu vực biên giới cả đất liền và đường biển.
Có thể đem nguồn lây từ bên ngoài vào Việt Nam là yêu cầu hết sức bức thiết.
Ngày 25 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã lên đường thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền, kiểm tra y tế.
Cấp phát các loại trang bị bảo hộ phòng chống dịch cho bà con ngư dân.
Thuyền viên trên khu vực biển huyện Cát Hải.
Đoàn công tác đã tiến hành lên các tàu vận tải, tàu cá của ngư dân.
Đang hoạt động tại đây để tiến hành thăm hỏi, cấp phát khẩu trang y tế.
tờ rơi tuyên truyền về tác hại và cách phòng chống dịch COVID-19 một cách có hiệu quả. Đánh bắt ở đây là cứ đi không vào bờ là cứ 2 ngày là về bến nhà bán hàng một lần. Là xong bán hàng xong là cho cá ăn ở bè xong là chạy đi làm luôn. Chứ không có vào bờ vào bến bãi gì cả. Chúng tôi cũng cảm ơn các đồng chí cảnh sát biển Việt Nam mà đã cho khẩu trang và cờ và thuốc sát khuẩn để chúng tôi phòng chống dịch theo yêu cầu của đưa ra. Chúng tôi sẽ chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch đã đưa ra.
Song song với công tác thực thi pháp luật, tuyên truyền cho ngư dân.
Cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 còn tăng cường quan sát.
Nắm tình hình mặt biển, nhất là kiểm soát việc người dân có thể xâm nhập vào thành phố.
Bằng đường biển mà không có khai báo y tế, kịp thời báo cáo cấp trên.
Và thực hiện các quy định về công tác phòng chống dịch. Cái đơn vị đóng quân trên địa bàn của thành phố Hải Phòng trong thời gian qua thì Bộ Tư lệnh vùng Cảnh sát biển 1.
Tích cực các hoạt động phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây khi mà Hải Phòng chúng ta đã xuất hiện 3 cái ca dương tính trong cộng đồng.
Thì đây là một cái thời kỳ chúng tôi lại càng tăng cường hơn nữa.
Cái việc là tuần tra kiểm soát trên các vùng biển.
Hiện nay thì Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã lúc nào cũng duy trì 5 cái tàu xuồng.
Thực hiện tuần tra trên các vùng biển này.
Thực hiện nghiêm cái chỉ thị số 09 của thành phố Hải Phòng.
về việc thực hiện các vùng biển này
Các biện pháp mạnh để quyết tâm là dập dịch trên địa bàn thành phố.
Bằng cái việc là chúng tôi tăng cường tuần tra, tuyên truyền và hướng dẫn.
Các cái tàu bè đi lại trên khu vực vùng biển của Hải Phòng.
Những món quà là khẩu trang, nước sát khuẩn hay những lá cờ tổ quốc.
Được trao tận tay bà con ngay trên biển đã thể hiện tình cảm, ý chí.
và trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Trong việc chung tay đẩy lùi đại dịch COVID-19 trên hướng biển.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm
Tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phạm Đức Nghĩa, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Tân Lộc 2, xã Yên Thọ, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Cao Văn Huy, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Làng Pheo, xã Xuân Phú, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.